Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đang tới rất gần và để cho người dân đi lại được thuận tiện hơn.
Thì đường sắt và hàng không nội địa đều đã lên kế hoạch tăng chuyến.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, các hãng hàng không Việt Nam đã có kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ.
Với 8.700 chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế.
Trong đó, Vietnam Airlines cung ứng gần 800.000 chỗ, tập trung trên đường bay nội địa từ Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang.
Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cũng đã tổ chức chạy thêm 43 chuyến tàu.
Riêng tuyến Hà Nội - Sài Gòn chạy thêm 41 chuyến với khoảng 20.000 chỗ.
Các tàu đều được nối thêm tối đa toa xe, tương đương cung cấp thêm khoảng 14.000 chỗ.